Các động tác xẻ gỗ rất nhanh và mạnh của anh đã khiến hàng nghìn khán giả vô cùng phấn khích.
Chiến thắng tại cuộc thi vô địch xẻ gỗ thế giới năm nay đã giúp anh Jason bảo vệ thành công ngôi vô địch của mình.
Năm nay, anh gặp phải sự cạnh tranh quyết liệt từ hai đối thủ đến từ Australia và Canada.
Tuy nhiên, kết quả chung cuộc anh đã là người xẻ gỗ nhanh nhất thế giới.
Những ngày này, người đi bộ sẽ thích thú được bước trên những bậc thang phát nhạc do chúng được khéo léo thiết kế thành những phím đàn piano khổng lồ.
Thậm chí ban quản lý nhà ga còn lắp thêm loa.
Phát ra những bản nhạc du dương mỗi khi hành khách bước trên những phím đàn.
Sáng tạo độc đáo này được người dân thành phố vô cùng thích thú và là cách để khuyến khích người dân vận động nhiều hơn.
Một ban nhạc 5 người tại Thụy Điển hiện đang gây ấn tượng mạnh với việc cùng chơi nhạc cụ và hát trong nước.
Để thực hiện điều này, các nghệ sĩ hợp tác với các kỹ sư làm ra nhạc cụ kháng nước.
Để truyền tải âm thanh, nhóm dùng đến những chiếc loa đặc biệt thu âm thanh ở trong nước.
Khuếch đại sóng âm rồi tạo ra âm thanh tương tự như âm thanh mà cá voi tạo ra.
Singapore vừa qua đã đưa vào hoạt động một nhà ga thuộc sân bay Changi sử dụng công nghệ đột phá với hệ thống đăng ký hoàn toàn tự động.
Với chi phí hơn 720 triệu đô la Mỹ, nhà ga hàng không số 4 được trang bị công nghệ tiên tiến.
Cho phép hành khách có thể tự đăng ký và lên máy bay mà không cần làm thủ tục qua các nhân viên sân bay.
Ngoài ra, nhà ga mới còn được trang bị hệ thống có chức năng nhận diện khuôn mặt.
Các điểm trả hành lý được điều khiển hoàn toàn bằng máy tính.
Dự kiến nhà ga số 4 của sân bay Changi Singapore sẽ đón 16 triệu lượt khách mỗi năm nhằm đáp ứng số lượng hành khách ngày càng tăng.
Tại cuộc thi Hoa hậu Peru Miss Peru 2017 diễn ra vừa qua, các thí sinh đã phá lệ biến cuộc thi sắc đẹp này thành cuộc phản đối chống lại tình trạng bạo hành phụ nữ ở Peru.

Sinh lọt vào vòng chung kết đã lên tiếng thay mặt hàng ngàn phụ nữ là nạn nhân của các cuộc quấy rối, lạm dụng tình dục, thân thể và các vụ giết hại.
Trong những bộ váy thanh lịch, 23 thí sinh lọt vào vòng chung kết đã lên tiếng thay mặt hàng ngàn phụ nữ là nạn nhân của các cuộc quấy rối, lạm dụng tình dục, thân thể và các vụ giết hại.
Thay vì phô ra các vòng đo lý tưởng của mình, các thí sinh lần lượt nêu ra những sự thật gây sốc về tình trạng bạo lực phụ nữ ở Peru.
Tên tôi là Camilia Canicoba. Số đo của tôi là 2.202 vụ giết phụ nữ diễn ra trong 9 năm qua ở đất nước này.
Số đo của tôi là 81% những vụ lạm dụng những bé gái dưới 5 tuổi có thủ phạm là những người thân cận với gia đình.
Một thí sinh khác cho biết 70% phụ nữ Peru là nạn nhân của bạo lực đường phố.
Ngạc nhiên hơn, chính các thí sinh tham gia cuộc thi cũng không là ngoại lệ.
Trong số 150 thí sinh tham gia cuộc thi sắc đẹp năm nay, có 5 thí sinh từng là nạn nhân của các cuộc bạo lực, trong đó có cưỡng hiếp.
Điều này cho thấy bạo lực phụ nữ đã trở thành vấn đề đáng báo động ở Peru.
Vấn nạn này đã được khéo léo đưa vào cuộc thi sắc đẹp của quốc gia, có tác động to lớn tới cộng đồng.
Tại cuộc thi năm nay, phần thi ứng xử cũng rất khác biệt.
Thay vì được hỏi về những sở thích hay các hoạt động từ thiện, thí sinh được hỏi cần có những hành động gì trước nạn bạo lực phụ nữ.
Kết thúc đêm thi, cô Romina Lozano đã được ban giám khảo chọn là Miss Peru 2017 với câu trả lời về kế hoạch thiết lập một cơ sở dữ liệu về mỗi kẻ tấn công với từng tội danh liên quan đến phụ nữ, giúp những người phụ nữ có thể bảo vệ được chính mình.
Việc lái xe an toàn ngoài kỹ năng còn đòi hỏi tình trạng thần kinh tỉnh táo.
Nhiều tai nạn đáng tiếc đã xảy ra khi người lái xe quá mệt mỏi.
Chính vì vậy, các nhà khoa học Anh đang phát triển một hệ thống có thể phân tích mức độ mệt mỏi của lái xe.
Thông qua giọng nói của họ.
Lái xe trong tình trạng mệt mỏi vô cùng nguy hiểm.
Tại Anh, gần 20% số vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân đến từ ngủ gật.
Trước thực trạng này, các nhà khoa học tại Đại học London đang phát triển một thuật toán có thể nhận biết được những thay đổi cực kỳ nhỏ trong giọng nói, từ đó xác định được mức độ mệt mỏi của người nói.
Một dự án nghiên cứu thí điểm đang được nhóm nhà khoa học này triển khai ở Peru, nơi việc duy trì độ tỉnh táo là điều tối quan trọng với tài xế.
Những chiếc xe tải khổng lồ.
Dù là trong phòng thí nghiệm hay buồng lái, thuật toán vẫn nghe giọng nói và xác định chính xác mức độ mệt mỏi.
Công nghệ này dự kiến sẽ được thương mại hóa trong vài năm tới.
Các nhà khoa học Israel đã trồng một số loại thực vật có màu sắc đặc biệt nhằm tăng giá trị dinh dưỡng và khả năng chống nấm mốc, trong đó có chủng khoai tây màu đỏ.
Các nhà khoa học đã cấy ba loại gen từ củ dền đỏ và khoai tây.
Làm tăng khả năng chống oxy hóa lên 60% và chống nấm mốc lên tới 90%.
Ngoài khoai tây màu đỏ, hai loại thực vật biến đổi gen khác cũng được trồng thành công là cà chua màu tím và cà màu hồng.
Dù thực phẩm biến đổi gen vẫn còn là đề tài gây tranh cãi, tuy nhiên các nhà khoa học Israel cho rằng đây là loại thực phẩm khuyến khích người dùng tiêu thụ ít hơn nhưng lại nhận được nhiều dinh dưỡng hơn.
Đã phát minh ra thắt lưng điện cực giúp chụp chiếu phổi nhằm theo dõi kỹ hơn tình trạng của bệnh nhân.
Chiếc thắt lưng điện cực này sẽ truyền những sóng siêu nhỏ vào cơ thể, mang lại cho các bác sĩ hình ảnh rõ nét về hiện trạng phổi của bệnh nhân đang phải hỗ trợ hô hấp.
Những hình ảnh này sẽ giúp các bác sĩ kiểm soát và điều chỉnh lượng khí cần thiết để tránh gây tổn thương phổi. Thiết bị có mức độ phóng xạ thấp, không gây ảnh hưởng cho sức khỏe của bệnh nhân.
Ngành bưu chính Đức đang đưa vào thử nghiệm loại robot vận chuyển thư và bưu phẩm tự động. Đây được xem là giải pháp giúp nâng cao hiệu quả công việc và giảm tải cho người lao động do.
Có thể vận chuyển những kiện hàng lớn và nặng hơn. Chú robot có tên là Postbot đang được Bưu điện Đức tiến hành thử nghiệm tại Bad Hersfeld, một thị trấn nằm ở miền trung nước Đức trong vòng 6 tuần. Với sức chứa 150 kg thư và bưu kiện, chú robot này có 4 bánh xe và được gắn mô tô điện cho phép vận hành ở tốc độ 6 km một giờ.
Một hệ thống cảm biến tích hợp sẽ giúp Postbot định hướng và tránh các chướng ngại vật cũng như theo chân các nhân viên chuyển phát một cách an toàn.
Không chỉ giúp mang vác khối lượng hàng hóa lớn, Postbot cũng khiến các nhân viên rảnh tay hơn để có thể trao bưu kiện đến tay người nhận.
Robot chó thông minh mang tên Animal của Thụy Sĩ sẽ được thương mại hóa và sản xuất hàng loạt trong thời gian tới.
Loại robot này được quảng cáo có thể hoạt động tốt ở những khu vực nguy hiểm như những nơi rò rỉ khí ga, dầu hay các mỏ quặng.
Ngoài ra, chúng cũng có thể được dùng làm công cụ tuần tra, bảo đảm an ninh.
Animal chưa phải là loại robot bốn chân nhỏ nhất con người từng chế tạo, nhưng nó đã hội đủ tiêu chuẩn để được sản xuất thương mại và bán ra thị trường.
Animal nặng khoảng 30 kg và có thể mang vật nặng khoảng 10 kg, đạt tốc độ tương đương một người thanh niên đi bộ nhanh và có thể sử dụng thang máy.
Nó có thể chạy nhảy trong vòng 2 đến 4 giờ sau mỗi lần sạc, tùy vào hoạt động. Một nền giáo dục tốt là giấc mơ xa vời đối với nhiều người dân Nepal.
Nepal có tỷ lệ người trưởng thành biết chữ chưa tới 50%. Hiện nay quốc gia này có khoảng 7 triệu người ghi danh theo học ở các bậc tiểu học và trung học, nhưng chỉ có một trong số 4 trẻ em học tới lớp 10. Tỷ lệ học sinh bỏ học cao, đặc biệt là học sinh nữ. Bất chấp việc Nepal đã chi tới 17% GDP cho giáo dục, hệ thống trường công ở đất nước này hãy còn rất nghèo nàn, giáo viên đã được đào tạo còn thiếu và yếu.
Tuy nhiên, hiện đang có một người đi tiên phong trong sứ mạng quét sạch nạn mù chữ ở Nepal bằng sáng kiến xây dựng trường tư học phí thấp, chỉ khoảng 1 đô la Mỹ một tháng.
Pema Sherpa, 13 tuổi, sống ở Kathmandu, Nepal cùng với mẹ. Cô bé hiện đang học lớp 8 tại trường trung học Samata.
Ước mơ của cô bé sau khi lớn lên là trở thành bác sĩ, giúp đỡ người nghèo và người.
Không có điều kiện học hành.
Ước mơ to lớn của Pema cũng giống như của các em học sinh đến từ những gia đình giàu có.
Và nó được hiện thực hóa trong căn phòng học làm bằng tre này.
Trong căn phòng chật chội này, Pekma và các bạn học nhận được chất lượng giáo dục tốt hơn nhiều so với từ những trường công lập.
Trong lớp, chúng em học các môn học bằng tiếng Anh, không phải tiếng Nepal.
Mọi quyển sách giáo khoa của chúng em đều bằng tiếng Anh.
Mẹ em rất nghèo nên em phải học tập chăm chỉ.
Nếu học sinh Nepal đều chăm chỉ học hành, đất nước của chúng em có thể sẽ bắt kịp với các cường quốc.
Người sáng lập ra hệ thống trường học này là ông Uttam Sanien.
Vào năm 2001, ông bắt đầu thành lập hệ thống trường học mang tên Samata Shiksha Niketan.
Trong tiếng Nepal có nghĩa là giáo dục cho mọi người.
Những ngôi trường đơn sơ được ghép bằng tre do những người dân địa phương đóng góp.
Và học phí chỉ có 100 rupee Nepal.
Tương đương với khoảng 1,3 đô la một tháng.
Ông Uttam muốn cung cấp giáo dục chất lượng cho học sinh nghèo không có tiền đi học tại các trường tư đắt đỏ.
Bản thân Uttam cho rằng hệ thống trường công ở Nepal khá nghèo nàn.
Dẫn chứng là hơn một nửa người trưởng thành của Nepal không biết đọc, biết viết.
Nỗ lực của ông đã thu hút được một đội ngũ giáo viên có chất lượng.
Và trong kỳ thi tốt nghiệp năm ngoái, nhiều học sinh đã đạt điểm số cao.
Có tới 25.000 em học sinh học tại
9 điểm trường trong hệ thống của chúng tôi.
Cha mẹ các em rất hài lòng khi con cái họ theo học ở đây.
Chi phí rất rẻ, nhưng chất lượng thì không hề rẻ chút nào.
Rupee chỉ tương đương với giá một cân rau quả ở Nepal.
Tất nhiên học phí này không thể đủ trang trải chi phí vận hành những ngôi trường.
Uttam cho biết ông nhận được nhiều ủng hộ từ các nhà tài trợ là những người quan tâm tới giáo dục.
Mỗi năm, ngân sách chi cho 19 trường học trong hệ thống lên tới 250.000 đô la.
Và 75% con số này.
Từ những nhà hảo tâm.
Tôi không nhận được sự tài trợ nào từ các tổ chức phi chính phủ trong và ngoài nước.
Họ có quan điểm khác biệt với tôi.
Thực tế, toàn bộ nguồn tài trợ đều là những nhà tài trợ tư nhân.
Và tầm nhìn của Uttam không chỉ giới hạn ở thủ đô Kathmandu.
Trên toàn Nepal có 75 quận huyện.
Trong 15 năm tới, tôi sẽ xây dựng 75 ngôi trường mới.
Và chắc chắn sẽ có một ngày tôi sẽ xây một trường đại học quy mô.

Vấn đề lớn nhất của Uttam là chỉ có một mình ông đứng ra cáng đáng mọi việc.
Mỗi tháng, Uttam kiểm tra tài khoản ngân hàng để xem liệu đã đủ tiền để trả lương cho các giáo viên tận tâm của mình chưa.
Và nhiều khi ông không có đủ tiền.
Các giáo viên rất thông cảm vì điều đó.
Nhưng để đầu tư giáo dục cho 25.000 trẻ em thì quả là mạo hiểm.
Dạy học ở đây không giống như những ngôi trường khác.
Mọi người đều biết đến hệ thống.

Nên giáo viên chúng tôi cảm thấy rất được khích lệ khi đứng trên bục giảng ở đây.
Chúng tôi sẵn lòng nhận đồng lương tối thiểu.
Một số đồng nghiệp từ nhiều ngôi trường lớn, thậm chí tình nguyện dạy không lương.
Chúng tôi cảm thấy được đền đáp khi học sinh ở đây rất kỷ luật và học tập chăm chỉ.
Gia đình những em học sinh của những trường này cũng phải chấp nhận hy sinh.
Cha của em Pekma không đồng ý cho con đi học.
Vì thế mẹ em quyết định ly hôn để cho con được ăn học.
Tôi không có cơ hội được đến trường.
Vì thế cuộc đời tôi nếm trải bao khó nhọc.
Vì vậy, tôi sẵn sàng làm tất cả để con tôi được đi học.
Năm ngoái tôi bị ốm nặng, nhưng thật may là đã qua khỏi.
Nếu gặp lại cha em, em sẽ nói với ông ấy rằng.
Cha đã sai, con người ta phải có giáo dục nếu muốn thay đổi cuộc sống. 95%
Trẻ em Nepal ghi danh vào học lớp 1, nhưng chỉ có 7 trên 10 em học hết lớp 5.
Tới lớp 10 thì tỷ lệ đó chỉ còn 4 trên 10 và số em theo học tới hết lớp 12 còn ít hơn.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là đói nghèo.
Và mô hình trường học 1 đô la của Uttam Sanien rất được kỳ vọng sẽ thay đổi hiện trạng này.

Thưa quý vị, phong cảnh tuyệt đẹp vào cuối thu đang trang hoàng cho đất nước Trung Quốc.
Với những màu sắc rực rỡ của những khu rừng thay lá hay sông nước.
Mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng sắc thu tại Trung Quốc trước khi kết thúc chương trình.